Trái tim khỏe mạnh. Bệnh tim mạch tăng đột biến. Tiến sĩ bác sĩ Hồ Anh Bình, Giám đốc Trung tâm Tim.
Mạch cho biết, từ sau Tết Nguyên đán, số lượng bệnh nhân đến thăm khám, làm thủ thuật can thiệp, phẫu thuật tim mạch tăng lên so với trước. Trung tâm những ngày qua luôn trong tình trạng quá tải. Bộ phận khám bệnh bình quân mỗi ngày đều tiếp đón 400 ca bệnh, nay tăng lên 600 ca. Bệnh nhân can thiệp lúc cao điểm xử lý 25 đến 30 trường hợp. Nội khoa có ngày phục vụ 180 bệnh nhân, tăng 40 bệnh nhân so với ngày thường, phẫu thuật 8 đến 10 ca một ngày, danh sách chờ mổ cũng tăng lên. Theo tiến sĩ bác sĩ Hồ Anh Bình, có một thực tế do xu hướng ngại đi khám, nhập viện vào dịp Tết nên người dân có tâm lý chờ ra Tết mới đến bệnh viện, do đó số lượng bệnh nhân đông hơn. Trung tâm tiếp nhận rất nhiều bệnh nặng, nguy kịch cần điều trị cấp cứu, phòng điều trị tích cực luôn trong tình trạng quá tải, kín giường.
Trước tình hình ca bệnh tăng đột biến, chúng tôi phải tăng số phòng khám lên 12 phòng nhằm giảm áp lực, tăng máy siêu âm từ 4 lên 9 máy.
Ngoài ra, tổ chức cho các bác sĩ làm thêm ngoài giờ buổi trưa, chiều, tối, ngày thứ bảy, thậm chí cả ngày chủ nhật nhằm giải quyết các trường hợp phát sinh.
Bệnh nhân tăng đột biến, nhiều ca nặng, phức tạp, do đó khoa đang triển khai nhiều phương tiện chẩn đoán, kỹ thuật mới để giúp điều trị hiệu quả hơn, tiến sĩ bác sĩ Hồ Anh Minh nói.
Làm gì để phòng bệnh tim mạch?
Tiến sĩ bác sĩ Hồ Anh Bình cho biết, hiện nay bệnh lý tim mạch tại Huế nói riêng cũng như Việt Nam nói chung ngày càng gia tăng, tuổi thọ người dân tăng, bệnh lý tim mạch cũng tăng theo tuổi.
Mặt khác, bệnh lý chuyển hóa tăng khiến cho người trẻ mắc bệnh tim mạch nhiều hơn.
Bệnh lý tim mạch thường gặp ở người lớn tuổi, ở Việt Nam khoảng sau 50 tuổi. Tuy nhiên, những năm gần đây, cùng với tỷ lệ tăng của các bệnh lý đái tháo đường, stress, hút thuốc lá, béo phì, ít vận động, bệnh lý tim mạch ngày càng trẻ hóa, ngay cả người trẻ cũng có thể bị.
Những năm gần đây, số lượng bệnh nhân trẻ từ 25 đến 40 tuổi đến khám và điều trị tăng. Nhiều bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim cấp trước độ tuổi 40, thậm chí trước tuổi 30 được ghi nhận với tình trạng rất nguy hiểm.
Tiến sĩ bác sĩ Hồ Anh Bình đưa ra 10 lời khuyên theo khuyến cáo của Liên đoàn Tim mạch Thế giới để bảo vệ trái tim luôn khỏe mạnh.
Cụ thể, cần thiết lập chế độ ăn uống hợp lý, khẩu phần ăn có nhiều rau xanh, trái cây, hạn chế ăn các chất béo bão hòa, không nên ăn mặn.
Tập thể dục thường xuyên, mỗi ngày tập từ 30 đến 60 phút sẽ giúp phòng chống các bệnh lý tim mạch. Không hút thuốc lá, đây là nguyên nhân trực tiếp gây xơ vữa động mạch, nhồi máu cơ tim, đột quỵ và nhiều bệnh lý tim mạch khác.
Duy trì cân nặng hợp lý, nếu thừa cân cần giảm cân sẽ làm giảm huyết áp, giảm các biến cố do bệnh lý tim mạch gây nên. Nên khám sức khỏe định kỳ để biết được số huyết áp động mạch, hàm lượng cholesterol, triglycerid, hàm lượng đường trong máu, chỉ số vòng eo, vòng mông, chỉ số khối cơ thể BMI.
Hạn chế uống rượu, bia vì sẽ làm cân nặng tăng lên và gây bệnh tăng huyết áp. Tạo môi trường sạch sẽ, không có khói thuốc ở gia đình, công sở, nơi công cộng.
Cần có thời gian thư giãn, tập luyện nhẹ nhàng nếu có thể ngay tại chính nơi mình làm việc.
Cần tránh ăn uống quá nhiều thực phẩm chế biến sẵn hay các loại thức ăn nhanh, tránh căng thẳng, lo âu quá mức, cùng nhau xây dựng một môi trường làm việc đoàn kết, lành mạnh và hiệu quả.